Việc sử dụng mạng xã hội, mạng internet để tung tin đồn câu like không còn là chuyện lạ.
Dù nhiều người đã bị xử lý về hành vi này.
Việc tung tin đồn thất thiệt thông qua mạng xã hội vì bất cứ lý do gì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Thế nhưng trước khi nói đến câu chuyện pháp luật, có lẽ có một câu chuyện chúng ta cần phải bàn đến.
Đó là tạo hàng rào bảo vệ trước tin giả.
Làm thế nào để nhận biết tin giả tin thật giữa bão thông tin như hiện nay?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh. Vâng.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh. Cảm ơn biên tập.

Thậm chí là tạo ra những làn sóng tẩy chay rầm rộ. Và để cùng bàn luận về vấn đề này trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay nhà báo Hoàng Lâm là Tổng thư ký Tòa soạn Báo Lao động. Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn anh đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân ạ. Ngay bây giờ xin mời anh cũng như quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây.
Đầu tháng 3, Facebook có tên một cửa hàng đầm bầu đăng hình ảnh một miếng thịt lợn với nhiều đốm trắng.
Và cảnh báo người tiêu dùng ở Hà Nội và các vùng lân cận không nên sử dụng thịt lợn do nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Chủ Facebook này sau đó đã bị xử phạt hành chính 20 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 3, một chủ tài khoản Facebook ở thị xã Giang Nghĩa, Đắk Nông.
Đăng thông tin 800 con lợn chết do dịch tả lợn châu Phi đã được tiêu hủy lại bị đào lên để mổ thịt.
Kèm theo đó là hình ảnh khiến cho người dân sống tại khu vực này hoang mang lo lắng.
Người này sau đó đã bị phạt 10 triệu đồng.
Đó chỉ là những vụ việc nhỏ trong muôn vàn những vụ việc khác nhau.
Một số liệu đáng lưu tâm từ chương trình đánh giá về an ninh mạng của BKAV.
Đó là 63% người dùng ở Việt Nam.
Thường xuyên đọc tin tức giả mạo trên Facebook, trong đó có 40% là nạn nhân hàng ngày.
Phía sau những tin giả ấy có không ít sự việc được đâm đặt, dựng chuyện, biến không thành có với nhiều mục đích. Thưa nhà báo Hoàng Lâm, có thể thấy là trên thực tế những thông tin xấu thì tồn tại rất là nhiều ở trên không gian mạng. Tôi không biết được rằng đây liệu có phải là hệ quả của việc là chúng ta có chế tài nhưng lại chưa đủ sức răn đe hay không? Có một cái trạng thái mà tôi cho rằng là ở góc độ truyền thông cũng như là.
Góc độ người tham gia mạng xã hội cần phải nhận biết. Đấy là những thông tin không chỉ xấu mà còn độc hại nữa.
Nó xuất phát từ những cái con người, thậm chí là những tổ chức có mục đích rất là rõ ràng tạo ra những thông tin độc.
Để mà câu like nhằm bán hàng, thậm chí là mức độ cao hơn là tạo ra những thông tin độc.
Để mà gây rối trật tự xã hội, cố tình làm cho mất niềm tin đối với chính quyền, đối với Đảng.
Tôi nghĩ các cái quy định và những cái điều luật hiện nay cũng đã có những cái điều khoản.
Rất là rõ ràng. Tuy nhiên cái mức độ xử lý, tôi nghĩ là nếu mà so với những cái nguồn lợi từ những cái thông tin giả đó.
Mà một số cái đối tượng họ sử dụng thì đấy là cái sự răn đe đấy chưa đủ.
Đối với những cái thông tin mà có tính chất phá hoại, có những thông tin mà tạo ra cái sự hoang mang.
Phải có những biện pháp, ví dụ như là tiến hành khởi tố đối với những đối tượng.
Mà cố tình đưa ra những thông tin sai sự thật.
Vậy theo anh thì đâu sẽ là hàng rào hiệu quả để ngăn chặn những.
Luồng thông tin giả này?
Theo tôi thì đầu tiên là cái hàng rào đầu tiên ấy là các cơ quan chức năng trong cái việc rà soát.
Hàng rào thứ hai là phải dựa chính vào những người tham gia cộng đồng mạng.
Khi mà phát hiện những tin xấu độc, những thông tin mà sai trái thì tôi nghĩ là cũng cần phải có những cái nơi.
Để mà người tham gia mạng xã hội có thể là cung cấp nguồn tin, có thể chúng ta tạm gọi là tố giác đấy.
Những cái thông tin mà những cái chủ tài khoản họ có thể đưa ra những thông tin xấu.
Và cái thứ ba, cái việc nhận thức về luật.
Đặc biệt là người tham gia mạng vẫn còn thấp. Thì ở góc độ truyền thông thì chúng tôi cũng rất là muốn là các cơ quan truyền thông.
Tăng cường hơn nữa những thông tin để người dân được biết những cái chế tài và những điều mình có thể làm được và những điều bị cấm.
Đối với cái luật an ninh mạng.
Với những ba cái rào cản như vậy sẽ dần dần tạo ra được cái lớp hàng rào ý thức của những người tham gia mạng xã hội hiện nay.
Chưa cần nói đến câu chuyện là chúng ta, những người dân mà thấy thông tin giả thì gọi, tạm gọi là tố giác đi ạ.
Thì trước hết tôi đang muốn nhấn mạnh tới câu chuyện nhận thức và tư duy.
Tôi nghĩ là nó phụ thuộc vào ba đối tượng như tôi nói.
Thứ nhất là cơ quan chức năng, thứ hai là người mà tham gia mạng xã hội với tư cách là người truyền tin, và thứ ba là người.
Tiếp nhận mạng xã hội với tư cách là như là một độc giả, như là một người tiếp nhận nguồn tin.
Thì ba đối tượng đấy, mỗi một đối tượng đều phải trang bị cho mình những cái kiến thức, trang bị cho mình những cái hiểu biết về pháp luật. Và.
Tăng cường trách nhiệm của mỗi bên.
Thì tin giả, tin xấu, tin độc nó sẽ không có môi trường trên mạng xã hội.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Lâm.
Thưa quý vị và các bạn, nếu chia sẻ thông tin mà không kiểm chứng kỹ sẽ không thể tránh khỏi việc tiếp tay cho những nội dung hoàn toàn giả mạo.
Vì vậy, mỗi người sử dụng mạng thì cần phải có lập trường và thái độ tỉnh táo trong tiếp nhận cũng như chia sẻ thông tin.
Bởi đằng sau mỗi thông tin có thể là số phận, danh dự hoặc cũng có thể là cuộc sống của cả một người hoặc thậm chí của nhiều người liên quan.
Vâng, một lần nữa.
Thì xin được chân thành cảm ơn nhà báo Hoàng Lâm đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.